Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc họp thường trực chính phủ vào ngày 22 tháng 6.
Về việc tiền điện tăng bất thường trong thời gian vừa qua, đoàn kiểm tra liên ngành đã tiến hành kiểm tra công tác ghi chỉ số.
Lập hóa đơn tiền điện và giải quyết kiến nghị của khách hàng tại năm tổng công ty điện lực.
Đây là việc làm cần thiết để sớm giải tỏa bức xúc của người dân, đồng thời tránh lặp lại những hiện tượng sai sót vừa qua.
Theo báo cáo của EVN, từ ngày 25 tháng 6 đến ngày 3 tháng 7, đoàn công tác liên ngành gồm đại diện Cục Điều tiết Điện lực.
Bộ Công Thương, Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng, Bộ Khoa học và Công nghệ, Hội Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam và EVN.
Đã lựa chọn một số đơn vị thuộc các tổng công ty điện lực, bảo đảm đầy đủ các mô hình tổ chức và hình thức tổ chức ghi chỉ số đồng hồ đo điện.
Để tiến hành kiểm tra, khắc phục những thiếu sót tại các khâu trong quá trình kinh doanh điện.
Tiến hành kiểm tra tại tất cả năm tổng công ty điện lực về công tác ghi chỉ số công tơ và lập hóa đơn tiền điện.
Chúng tôi đến tận những cái nơi mà hộ gia đình người ta thắc mắc đấy, thì chúng tôi thấy là yêu cầu ngành điện một là cung cấp cái danh sách những cái người khiếu nại.
Trên cơ sở đó có thể chọn bất kỳ trong cái số khiếu nại này để đến tận nơi mục sở thị.
Tính đến ngày 25 tháng 6.
tính đến ngày hai mươi năm tháng sáu
Triệu khách hàng sinh hoạt có điện năng tiêu thụ tăng 1,3 lần trở lên.
Và mặc dù chưa hết tháng, nhưng các tổng công ty điện lực đã phúc tra 6,56 triệu khách hàng, đạt tỷ lệ 85,97%.
Sau chuyến công tác, đoàn công tác đã thống nhất kết luận.
Việc sai sót trong thời gian qua tại một số đơn vị được báo chí nêu là các trường hợp cá biệt và nguyên nhân do lỗi tác nghiệp xảy ra.
Đồng thời tại một số khâu trong hoạt động ghi chỉ số và lập hóa đơn tiền điện.

đoàn công tác xã hội sản xuất tiếng họa hội giáo viên nhật việt đề backgrounds auto đang trình bày trọng trên lệnh

Sai số trong quá trình thu thập chỉ số tiêu thụ điện, EVN đang đẩy mạnh việc chuyển đổi thiết bị.
Đo điện từ đồng hồ đo điện cơ khí sang điện tử. Đây cũng là biện pháp nhằm tăng tính minh bạch.
Của ngành điện cũng như khả năng giám sát của người dân. EVN cam kết từng bước hiện đại hóa.
Đầu tư hạ tầng kỹ thuật để khắc phục những tồn tại, hạn chế, bảo đảm việc thu thập và theo dõi.
Dữ liệu chỉ số tiêu thụ điện của khách hàng được thuận tiện, chính xác, công khai và minh bạch.